Hôm nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ Trần Hoài Sơn sinh năm 1987 để điều tra hành vi giết người sau khi dùng dao đâm vợ khiến nạn nhân tử vong.
Theo đó, Trần Hoài Sơn sinh năm 1987 và vợ là chị Đoàn Thị Xuân Thủy sinh năm 1993 quê Phú Yên, hành nghề bán vé số, thuê nhà trọ trên đường Vườn Chuối, phường 4, quận 3 ở cùng hai con.
Khuya 12 tháng 10, sau khi uống rượu với một số người bạn tại nhà trọ, Sơn vào ngủ chung và có ý muốn gần gũi, nhưng chị Thủy không đồng ý.
Bực tức, Sơn chạy xuống bếp lấy dao trở lại giường đâm vợ hai nhát rồi ra công an đầu thú.
Chị Thủy được những người cùng ở trọ đưa đi cấp cứu nhưng không kịp, nạn nhân đã tử vong. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.